Là địa phương điển hình của tỉnh trong phong trào trồng cây gây rừng, phủ xanh đất trống đồi núi trọc.
3 năm gần đây, phong trào trồng rừng tại xã Văn Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã góp phần nâng cao đời sống cho người dân.
Nhờ trồng rừng, nhiều gia đình đã thoát nghèo vươn lên làm giàu và xuất hiện nhiều triệu phú tại đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Văn Thủy là một xã miền núi nằm phía tây của huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Những năm gần đây, phong trào trồng rừng được người dân phát triển rầm rộ.
Theo thống kê, trong năm 2016, xã Văn Thủy đã có gần 1.900 hectare trồng rừng, thu nhập từ nghề rừng từ 25 đến 30 tỷ đồng.
Rừng đã giúp cho 560 hộ dân trồng rừng trên địa bàn có cuộc sống no đủ và ổn định.
Nhiều hộ đã vươn lên làm giàu ngay trên chính quê hương mình. Trong những năm qua là gia đình tôi là nhờ rừng.
văn thủy là một xã miền núi nằm phía tây của huyện lệ thủy tỉnh quảng bình
Trồng rừng ở Văn Thủy chỉ 4 năm là khai thác được.
Mức đầu tư cho mỗi hectare rừng khoảng 10 triệu đồng, bao gồm tiền mua cây giống, thuê máy sới, phân bón.
Và nếu không có bão to thì 4 năm là thu hoạch.
Bình quân mỗi hectare rừng sau khi thu hoạch, trừ chi phí, người dân thu khoảng 45 triệu đồng.
Với chu kỳ 4 năm, vậy là mỗi năm có thu nhập hơn 10 triệu đồng.
Vì thế với các hộ có từ 50 hectare rừng trở lên, doanh thu mỗi năm hàng trăm triệu đồng.
Cá biệt có những hộ thu tiền tỷ mỗi năm từ trồng rừng. Năm tới thì chúng tôi tiếp tục là tuyên truyền cho bà con là sử dụng tốt hơn, nhất là đưa các cái loài giống cấy mô để là cái chu kỳ mà sản xuất là nó rút ngắn lại.
Có thể thấy phong trào trồng rừng tại xã Văn Thủy đã phát huy hiệu quả, góp phần đem lại diện mạo mới cho một vùng quê.
Rừng không chỉ giúp cho người dân ổn định cuộc sống.
Tạo công ăn việc làm tại chỗ cho người dân địa phương.
Mà còn góp phần quan trọng trong việc phủ xanh đất trống, đồi trọc, đem lại màu xanh bạt ngàn cho quê hương.